Với 5 nhóm nội dung. Phát biểu khai mạc phiên họp, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Trần Thanh Mẫn nêu rõ về công tác lập pháp.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội sẽ cho ý kiến đối với dự án luật phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Dự thảo hai nghị quyết bao gồm nghị quyết sửa đổi bổ sung nghị quyết số 119 của Quốc hội.
Về thí điểm tổ chức mô hình chính quyền đô thị và một số cơ chế chính sách đặc thù phát triển thành phố Đà Nẵng.
Nghị quyết về thí điểm bổ sung một số cơ chế chính sách đặc thù phát triển tỉnh Nghệ An.
Trong công tác giám sát, Ủy ban Thường vụ Quốc hội sẽ thảo luận cho ý kiến đối với 5 báo cáo định kỳ.
Trình Quốc hội về các vấn đề kinh tế xã hội, ngân sách nhà nước.
Về các vấn đề quan trọng, Ủy ban Thường vụ Quốc hội sẽ xem xét 4 nội dung.
Trong đó có quy hoạch không gian biển quốc gia thời kỳ 2021-2030, tầm nhìn đến năm 2050.
chủ trương đầu tư chương trình mục tiêu quốc gia về phát triển văn hóa giai đoạn hai nghìn hai mươi năm hai nghìn ba mươi năm
Tại phiên họp này, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cũng sẽ rà soát, xem xét những nội dung còn lại.
Trước khi trình Quốc hội tại kỳ họp thứ 7 cũng như xem xét các điều kiện bảo đảm cho kỳ họp.
Ngay sau phiên khai mạc, Ủy ban Thường vụ Quốc hội tiến hành cho ý kiến về kết quả thực hiện nhiệm vụ.
Phát triển kinh tế xã hội và ngân sách nhà nước năm 2023, tình hình triển khai thực hiện kế hoạch.
Phát triển kinh tế xã hội và ngân sách nhà nước những tháng đầu năm 2000.
Vấn đề liên quan đến tình trạng giá vàng nhảy múa tăng giảm thất thường trong thời gian qua.
Làm ảnh hưởng đến nền kinh tế vĩ mô đã được nhiều đại biểu đề cập. Không lẽ cứ để nó nhảy múa thế? Thị trường gì thì thị trường, nhưng mà không thể có cái thị trường nhảy múa kiểu đấy được. Tôi chưa bao giờ thấy một cái thị trường mà giá vàng nó tăng giảm rất là đột biến như thế. Thì tôi đề nghị cái này không phải rõ, đúng không? Công tác quản lý nhà nước mình phải rõ.
Cần phải đánh giá kỹ hơn tại sao cái lĩnh vực về vàng nó lại nhảy múa và có những thời điểm nó đạt.
Cái kỷ lục cao đến tới 92 triệu đồng trên một lượng vàng như vậy thì chúng ta cũng đánh giá là tại sao.
Lĩnh vực đầu tư tư nhân và cái đầu tư vàng nó lại đang có cái nghịch cảnh như thế.
Thì chúng ta cũng cần đánh giá kỹ hơn và có giải pháp cho những nội dung mà tôi vừa.
Nêu. Nó lên là đến 91, 92 triệu một lượng. Thì điều này sẽ làm tăng cái chi phí nhập khẩu hàng.
Hóa nguyên vật liệu, lãi vay nước ngoài của doanh nghiệp và tác động đến cái lạm phát là trong.
Nước. Do đó thì tôi cũng đề nghị Chính phủ là chỉ đạo theo dõi sát sao cái diễn biến tình hình.
Trong nước và thế giới, khẩn trương rà soát, đánh giá toàn diện kết quả triển khai.
Giải pháp quản lý thị trường vàng. Giải trình làm rõ vấn đề này, Phó Thống đốc Ngân hàng Nhà nước Phạm Thanh Hà cho biết.
Nguyên nhân chênh lệch giá vàng trong nước cao so với quốc tế do giá thế giới tăng khi kim loại.
Quý trong nước phụ thuộc thị trường quốc tế, cùng với đó nguồn cung vàng trong nước hạn chế.
Vì thị trường là thiếu nguồn cung cho nên là tiếp tục tăng cung do thị trường và ngân hàng nước đã tổ chức các cái phiên đấu thầu để tăng cung vàng miếng ra.
Thị trường và trong thời gian tới, Ngân hàng Nhà nước tiếp tục tổ chức các phiên tiếp theo để tăng nguồn cung ra để ổn định giá cả.
Và thu hẹp cái khoảng cách chênh lệch giữa giá vàng SJC với giá vàng quốc tế.
Ông Phạm Thanh Hà cho biết Ngân hàng Nhà nước sẽ tiếp tục triển khai công tác thanh tra đối với các doanh nghiệp, tổ chức tín dụng.
Có hoạt động kinh doanh mua bán vàng miếng, chỉ đạo doanh nghiệp kinh doanh chấp hành nghiêm quy định về hóa đơn thanh toán.
Kiểm soát giao dịch mua bán vàng. Ngân hàng Nhà nước cũng phối hợp cùng Bộ Công an, Bộ Công Thương kiểm soát xử lý nghiêm hành vi buôn lậu, đẩy giá vàng lên cao.
Trong khi đó, chủ nhiệm Ủy ban Tư pháp của Quốc hội Lê Thị Nga đánh giá cao công tác đảm bảo trật tự an toàn xã hội trong thời gian qua.
Các cái tội phạm thì cũng về cơ bản là cũng được kéo giảm xuống. Các hoạt động điều tra, truy tố, xét xử được tiến hành nghiêm túc và đúng quy định của pháp luật.
Công tác phòng chống tham nhũng thì tiếp tục đạt được nhiều kết quả và theo phương châm là không có vùng cấm, không có ngoại lệ, bất kể người đó là ai.
Qua thảo luận, các đại biểu đánh giá cao kết quả thực hiện nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội năm 2023, tình hình triển khai thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội những tháng đầu năm 2024.
Tuy nhiên, các ủy viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội cũng đề nghị chính phủ quan tâm có những giải pháp để ổn định thị trường vàng, công tác quản lý giá vé máy bay, công tác phòng cháy chữa cháy.
Đồng thời quan tâm tới vấn đề lừa đảo qua mạng xảy ra trong thời gian qua.
Ngày hôm nay ngày 13 tháng 5, đoàn công tác của Bộ Công an do Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Đã tới thăm và làm việc với Công an tỉnh Sơn La về công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng, công tác bảo đảm an ninh trật tự.
Tới dự buổi làm việc có ông Nguyễn Hữu Đông, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy, Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh.
Từ đầu năm đến nay, Công an Sơn La đã phát hiện 82 vụ trật tự an toàn xã hội, điều tra làm rõ 80 trên 82 vụ, 199 đối tượng.
Phát hiện xử lý 639 vụ, 828 đối tượng liên quan đến ma túy, khởi tố 607 vụ, 765 bị can.
Hiện nay, 193 trên 197 xã đã được quy hoạch bố trí quỹ đất xây dựng trụ sở, đã hoàn thành xây dựng 63 trên 197 trụ sở công an xã thị trấn, bảo đảm diện tích sử dụng lâu dài theo quy định của Bộ Công an. Phát biểu tại buổi làm việc, Thượng tướng Trần
từ đầu năm đến nay công an sơn la đã được quy hoạch bố trí quỹ đất xây dựng trụ sở công an xã thị trần
Chỉ đạo và tổ chức thực hiện thắng lợi nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự đã đề ra trong năm 2024, thực hiện tốt công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng.
Bên cạnh đó, quan tâm thực hiện tốt công tác kiểm tra, giám sát theo chuyên đề, kế hoạch, định kỳ và đột xuất.
Đối với các kiến nghị của Công an tỉnh Sơn La, đồng chí đề nghị Văn phòng Bộ Công an ghi nhận đầy đủ để làm tổng hợp, tham mưu báo cáo lãnh đạo bộ chỉ đạo.
Cùng ngày, đoàn công tác đã tới thăm, làm việc, kiểm tra các mặt công tác tại xã Lóng Luông, huyện Vân Hồ.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đã tặng hai bộ máy tính cho xã Lóng Luông và Công an xã, tặng quà đồn biên phòng Triềng Sơn.
Sáng nay ngày 13 tháng 5, Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Chủ tịch Hiệp hội An ninh mạng Quốc gia.
Dự và phát biểu nhiều vấn đề quan trọng tại hội thảo phòng chống lừa đảo trên không gian mạng.
Đồng chí Thứ trưởng nhấn mạnh, mục tiêu cao nhất là thông qua hội thảo làm rõ tầm nhìn chiến lược tổng thể toàn diện về pháp lý.
Giải pháp, trách nhiệm của từng cơ quan tổ chức doanh nghiệp, tạo cơ sở tham mưu với Đảng, Nhà nước, định hướng phối hợp hành động.
Ngăn chặn, giảm thiểu tối đa lừa đảo trên không gian mạng, bảo đảm cao nhất an ninh cho người, cuộc sống bình yên hạnh phúc của nhân dân.
Xây dựng xã hội trật tự, kỷ cương, an toàn, lành mạnh.
Thứ trưởng Lương Tam Quang nêu rõ, tại Việt Nam, trong năm 2023, các đối tượng tội phạm mạng trong và ngoài nước liên tục thay đổi phương thức.
Thủ đoạn triệt để lợi dụng công nghệ mới để tấn công xâm nhập, lừa đảo quy mô lớn, gây thiệt hại lớn về kinh tế và ảnh hưởng xấu đến trật tự an toàn xã hội.
Với sự phối hợp chặt chẽ của các bộ ngành liên quan, sự tham gia tích cực của nhiều doanh nghiệp, tổ chức cá nhân.
Nhất là sự chung tay của các doanh nghiệp trong Hiệp hội An ninh mạng quốc gia, công tác phòng chống lừa đảo qua không gian mạng thời gian qua đã đạt được một số kết quả bước đầu quan trọng.
Hình thành hành lang pháp lý, tạo cơ sở vững chắc cho đấu tranh phòng chống tội phạm mạng nói chung, tội phạm lừa đảo qua mạng nói riêng.
Tuyên truyền về phòng chống lừa đảo trên không gian mạng được đẩy mạnh với nhiều hình thức phong phú, tiếp cận đến nhiều người dân.
Xóa bỏ sim giác, ngăn chặn các giao dịch dòng tiền liên quan đến hành vi phạm tội, ra soát, phát hiện các giao dịch đáng ngờ liên quan hoạt động lừa đảo đang được thúc đẩy.
Hệ thống trao đổi thông tin cơ sở dữ liệu về tài khoản ngân hàng liên quan đến đối tượng lừa đảo, vi phạm pháp luật đang được xây dựng.
Theo thống kê, năm 2023, trên cổng cảnh báo an toàn thông tin ghi nhận gần 16.000 phản ánh lừa đảo trực tuyến, gây thiệt hại hơn 390.000 tỷ đồng, tương đương 3,6% GDP.
Tỷ lệ người dùng nhận tin nhắn cuộc gọi lừa đảo trực tuyến là 73.
Với phiên toàn thể và các phiên chuyên đề, hội thảo tập trung đánh giá khái quát xu hướng tình hình.
Làm rõ những hạn chế, bất cập, khó khăn, vướng mắc trong phòng chống lừa đảo trên không gian mạng.
Từ đó đề xuất các giải pháp phòng chống lừa đảo trên không gian mạng, tham mưu hoàn thiện chính triển giải pháp công nghệ.
Phối hợp giữa cơ quan chức năng với tổ chức doanh nghiệp, nêu cao trách nhiệm của doanh nghiệp, tổ chức trong bảo vệ con người.
Phòng ngừa từ sớm từ xa, phòng ngừa xã hội đối với lừa đảo qua không gian mạng.
Nâng cao sức đề kháng cho người dân, tổ chức tham gia môi trường mạng để phòng chống lừa đảo.
Vào sáng nay ngày 13 tháng 5, Công an tỉnh Lạng Sơn đã tổ chức lễ công bố quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an về công tác cán bộ.
Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì buổi lễ.
Tham gia đoàn công tác của Bộ Công an có lãnh đạo Cục Tổ chức Cán bộ.
Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu, Bộ Công an.
Tại buổi lễ, lãnh đạo Cục Tổ chức Cán bộ Bộ Công an đã công bố quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an.
Về điều động bổ nhiệm cán bộ đối với Đại tá Vũ Như Hà, Phó Cục trưởng Cục Cảnh sát điều tra tội phạm.
Về tham nhũng, kinh tế buôn lậu đến nhận công tác và giữ chức vụ Giám đốc Công an tỉnh Lạng Sơn.
Phát biểu giao nhiệm vụ, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đề nghị Đại tá Vũ Như Hà khẩn trương tiếp nhận công việc mới.
Đoàn kết cùng Đảng ủy, Ban giám đốc Công an tỉnh, lãnh đạo, chỉ đạo, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Phát huy tinh thần dân chủ, trí tuệ tập thể, tham mưu cho cấp ủy chính quyền địa phương về các lĩnh vực.
Nhất là lĩnh vực an ninh quốc gia, bảo đảm an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội trên địa bàn.
Xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng vững mạnh, mở đợt sinh hoạt chính trị, làm tốt công tác giáo dục tư tưởng.
Động viên cán bộ, đảng viên tiếp tục đoàn kết, siết chặt kỷ cương, kỷ luật, nỗ lực hoàn thành nhiệm vụ chính trị được giao.
Ổn định tổ chức, xây dựng tập thể trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Thưa quý vị, trong chiến lược chống phá Việt Nam hiện nay thì xuyên tạc bôi nhọ quyền tự do ngôn luận.
Tự do báo chí là một trong những thủ đoạn.
Mà các đối tượng thù địch trong và ngoài nước thường xuyên sử dụng. Vâng, họ luôn nhân danh các quyền này để cố tình đưa ra những nhận định, đánh giá sai lệch về tình hình tự do báo chí.
Hòng vu cáo Việt Nam vi phạm dân chủ, nhân quyền.
Và để làm rõ hơn các thủ đoạn này, mời quý vị cùng đến với phần trình bày của biên tập viên Nam Hà ngay sau đây.
Kính chào quý vị khán giả.
Hàng năm, tổ chức Phóng viên Không Biên giới gọi tắt là RSF.
Đều đưa ra cái gọi là bảng xếp hạng thường niên về tự do báo chí.
Phản ánh tình hình nhân quyền tại gần 100 quốc gia, trong đó có Việt Nam.
Với định kiến cố hữu, tổ chức này tiếp tục có những đánh giá thiếu khách quan.
Không có cơ sở khi xét Việt Nam vào nhóm quốc gia có ít tự do báo chí.
Những chiêu trò của RSF thực chất là nhằm bôi đen hiện thực về tình hình tự do báo chí.
Để chống phá Đảng, Nhà nước Việt Nam, hạ thấp uy tín, vị thế của Việt Nam trên trường quốc tế.
Vào ngày tự do.
Do báo chí thế giới mùng 3 tháng 5 năm 2024.
Tổ chức Phóng viên Không Biên giới RSF tiếp tục công bố cái gọi là.
Báo cáo về chỉ số tự do báo chí thế giới năm 2024.
Theo bảng xếp hạng này, tự do báo chí Việt Nam ở vị trí 174 trên 180 quốc gia.
Và vùng lãnh thổ với các chỉ số rất thấp.
Cái luận điệu không mới. Đối với quan điểm của tôi thì Đảng và Nhà nước chúng ta từ khi mà lập nước đến nay đều rất tôn trọng về tự do ngôn luận.
Đặc biệt là quyền tự do ngôn luận và tự do báo chí của công dân.
Không dừng lại ở đó, RSF còn vu cáo rằng các phóng viên và blogger độc lập ở Việt Nam thường xuyên bị bỏ tù.
Đồng thời, bênh vực, cổ súy cho một số hội nhóm, cá nhân lợi dụng quyền tự do ngôn luận, tự do báo chí để chống phá Việt Nam.
Như nhóm báo sạch và Hội Nhà báo Độc lập Việt Nam. Anh không thể tự do.
Nền báo chí nào cũng vậy thôi. Nền báo chí cách mạng của Việt Nam là nền báo chí vì dân, vì Đảng, vì nhà nước. Do vậy phải tuân thủ các quy định của Đảng, nhà nước.
Ngay sau khi bảng xếp hạng của RSF đưa ra, nhiều trang thông tin thiếu thiện chí với Việt Nam.
Như RFA, VOA được dịp té nước theo mưa, xuyên tạc.
Trong nhóm 7 nước đội sổ về tự do báo chí.
Hùa theo đó, không ít đối tượng, phần tử cơ hội chính trị, xuyên tạc Đảng, Nhà nước Việt Nam, quản báo chí theo chế độ hà khắc, bị kiểm duyệt.
Chúng nói là chúng ta là không tôn trọng tự do ngôn luận.
Thì cũng phải nói thêm rằng tự do ngôn luận không phải là anh muốn nói cái gì thì nói.
Đấy là cái gì? Là phải giữ gìn cái đạo đức của lối sống.
Thực tế, báo cáo về tự do báo chí của RSF.
Vẫn chỉ là những quy kết vô căn cứ giống như nhiều năm trước.
Báo cáo này cũng từng bị nhiều học giả trên thế giới chỉ trích.
Như giáo sư Cherian George của Singapore cho rằng bảng xếp hạng của RSF là thiếu độ tin cậy.
Trong khi đó, giáo sư Salim Lamrani của Đại học La Guignol, Pháp, chỉ rõ.
RSF không phải là một tổ chức bảo vệ quyền tự do báo chí.
Vậy vì sao bị chỉ trích mà RSF vẫn giữ một cái nhìn sai trái về tự do báo chí?
Tại nhiều quốc gia. Thực chất, cái gọi là bảng xếp hạng tự do báo chí hàng năm mà tổ chức này đưa ra đều có chủ đích.
Và được những kẻ lợi dụng chiêu bài tự do báo chí, dân chủ, nhân quyền trả tiền để lưu loa.
Đây cũng là mồi câu để nhử các cá nhân có hành vi chống đối nhà nước tiếp tục quấy phá, chống đối.
Tổ chức Phóng viên Không Biên giới là một tổ chức phi chính phủ được thành lập tại Pháp năm 1985.
Tổ chức này lấy điều 19 của Tuyên ngôn Quốc tế Nhân quyền.
Làm cơ sở để hành động.
Dù mang danh lên tiếng vì dân chủ, nhân quyền, thúc đẩy tự do của báo chí thế giới.
Nhưng các hoạt động cho thấy điều ngược lại.
Tổ chức này bị một số các cái thế lực thiếu thiện chí với nhà nước Việt Nam.
Đứng đằng sau thao túng, chi phối lũng đoạn để sử dụng cho các mục đích chính trị của nhà nước Việt Nam.
Không có một nghiên cứu chuyên sâu, cụ thể nào về tình hình báo chí ở Việt Nam.
Cũng không sử.
Dụng bất kỳ báo cáo nào của chính phủ Việt Nam để đưa ra đánh giá.
Tất cả vẫn chỉ là những quy kết vô căn cứ, quy chụp, thiếu thực tế như nhiều năm trước.
Hàng năm họ đều sử dụng một bản báo cáo xếp hạng sẵn có theo cái ý đồ chính trị của họ.
Để xếp hạng đối với tình tự do báo chí của Việt Nam.
Thứ hai là họ thường là lấy cớ là có những cái phóng viên là bị bắt.
Và xử lý.
Tuy nhiên, cần phải khẳng định rằng bản chất họ là các cái đối tượng là vi phạm pháp luật.
Thì tất nhiên là chúng cũng là một cái hình thức để mà câu like, câu view kiếm chác các cái nguồn tài trợ.
Suy cho cùng, RSF cũng chỉ là một quân cờ được các thế lực thù địch sử dụng trong chiến lược diễn biến hòa bình.
Để gây sức ép, can thiệp vào công việc nội bộ của Việt Nam.
Từ đó, hòng tiến tới lật đổ.
Chế độ xã hội chủ nghĩa.
Đây cũng chính là lý do khiến các báo cáo, bảng xếp hạng hàng năm của RSF ít gây chú ý tới.
Và được đánh giá là bình mới rượu cũ nhằm mục đích chính trị.
Chứ không phải đưa ra những chỉ số đánh giá khách quan trung thực.
Thực tiễn về tự do báo chí ở Việt Nam trái ngược hẳn với những gì mà tổ chức Phóng viên Không Biên giới đưa ra.
Những năm qua, Đảng và Nhà nước luôn quan tâm tạo điều kiện thuận lợi cho báo chí phát triển.
Về phương diện pháp lý, Điều 25 Hiến pháp nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam năm 2013 hiến định.
Công dân có quyền tự do ngôn luận, tự do báo chí, tiếp cận thông tin, hội họp, lập hội, biểu tình.
Việc thực hiện các quyền này do pháp luật quy định.
Luật báo chí năm 2016 cũng quy định về việc không ai được xâm hại đến hoạt động tác nghiệp đúng pháp luật của nhà báo.
Thông qua báo chí, và báo chí là một phương tiện.
Một cái diễn đàn, một cái hình thức hay là một cái nơi để cho công dân được thực hiện cái quyền tự do ngôn luận.
Ví dụ quyền phát biểu về tình hình đất nước.
Có ai cấm mình đâu.
Vấn đề là anh đừng có phản động, đừng có nói sai, đừng có xuyên tạc, đừng có vụ lợi.
Hiện Việt Nam có hơn 800 cơ quan báo chí với đủ loại hình từ báo in, phát thanh, truyền hình đến báo điện tử.
Với khoảng 40.000 người đang công tác tại các cơ quan báo chí.
Đang hàng ngày, hàng giờ truyền tải thông tin trong nước và quốc tế một cách khách quan.
Trung thực, đáp ứng đầy đủ nhu cầu thông tin của người dân.
Trong thời gian vừa qua, nhất là khoảng từ năm đổi mới đến nay.
Sự phát triển của nhiều loại hình báo chí, nhiều cái hình thức thể hiện.
Thậm chí là đa nền tảng, đa phương tiện và đến với công chúng qua nhiều phương thức khác nhau.
Rõ ràng cái sự phát triển ấy có được chính là nhờ cái nền tảng của tự do báo chí.
Bên cạnh đó, hơn 40 hãng truyền thông quốc tế có mặt ở Việt Nam.
Trong đó có nhiều hãng lớn.
Như CNN, Reuters, AP, AFP đến được với công chúng Việt Nam.
Mà không có bất kỳ rào cản công nghệ hay pháp lý nào.
Các nhà báo quốc tế được chính phủ Việt Nam tạo thuận lợi để tác nghiệp.
Ít có một quốc gia nào, nhất là các quốc gia ở trong khu vực chúng ta.
Mà các cơ quan báo chí phương Tây, các cơ quan truyền thông nước ngoài.
Lại xuất hiện một cách dễ dàng như ở Việt Nam.
Tôi thực tế chưa thấy có một hành vi nào của một tổ chức nào.
Của một tổ chức chính quyền nào, cấp chính quyền nào.
Lại gây cản trở cho hoạt động của báo chí.
Quyền tự do ngôn luận của Việt Nam đã được bảo đảm trong thế giới thực.
Tức là trên báo nói, báo viết và báo hình.
Và còn được bảo đảm cả trên cái không gian điện tử.
Thực tiễn này là chứng cứ vững chắc khẳng định quyền tự do báo chí ở Việt Nam.
Việc tổ chức phóng viên không biên giới xuyên tạc.
Bóp méo sự thật về tình hình tự do báo chí ở Việt Nam.
Dụng ý xấu chính là đang đi ngược lại với tôn chỉ của người làm báo.
Tôn trọng sự thật, không được phép xuyên tạc, bóp méo sự thật.
Báo cáo chỉ số tự do báo chí thế giới năm 2024 một lần nữa khẳng định sự thiếu khách quan.
Sai thực tế và quy chụp của RSF về tình hình tự do báo chí tại Việt Nam.
Với cơ sở chính trị pháp lý đã khẳng định và thực tiễn đã chứng minh.
Quyền tự do báo chí ở Việt Nam luôn được tôn trọng, bảo đảm.
Thực tiễn đó.
bác sĩ phạm văn nguyên
Phủ nhận những luận điệu xuyên tạc sai trái của RSF.
Cũng như các thế lực thù địch về bảo đảm quyền tự do báo chí, tự do ngôn luận của Việt Nam.
Nhận diện và đấu tranh ngày hôm nay đến đây là hết.